Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2, đêm qua mùng 4 tháng 8 và sáng nay đã xảy ra mưa lớn và lũ quét tại một số khu vực thuộc các huyện Sapa, Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về người, nhà cửa và cơ sở hạ tầng. Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện về việc tập trung ứng phó khắc phục hậu quả mưa lũ.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia sẻ đối với đồng bào và chính quyền địa phương, chia buồn sâu sắc đến thân nhân các gia đình có người bị thiệt mạng.
Để khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ, giúp nhân dân sớm ổn định đời sống và chủ động ứng phó với diễn biến mưa lũ phức tạp, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai huy động mọi lực lượng, phương tiện tập trung nỗ lực cao nhất tìm kiếm, cứu nạn những người còn đang mất tích, tổ chức thăm hỏi.
Động viên các gia đình bị thiệt hại, hỗ trợ cứu chữa người bị thương, mai táng chú đáo cho người bị thiệt mạng, bố trí chỗ ở tạm cho các hộ bị mất nhà cửa.
Cứu trợ lương thực, nhu yếu phẩm, đảm bảo không để người dân bị đói. Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn bảo đảm an toàn giao thông tại các khu vực bị sạt lở, ngập sâu.
Tiếp tục rà soát, chủ động sơ tán các hộ dân ra khỏi các khu vực nguy hiểm có nguy cơ sạt lở đất, lũ quét, ngập sâu khi mưa lớn để đảm bảo an toàn tính mạng.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo quân khu 2 và các lực lượng đóng quân trên địa bàn triển khai lực lượng.
Phương tiện hỗ trợ công tác tìm kiếm cứu nạn đối với những người còn mất tích và hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai theo đề nghị của địa phương.
Bộ Y tế chỉ đạo lực lượng y tế cơ sở tập trung cứu chữa miễn phí đối với những người bị thương, hỗ trợ hướng dẫn nhân dân bảo đảm vệ sinh môi trường sau khi lũ rút.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm tra, kịp thời khắc phục các điểm bị sạt lở, bảo đảm an toàn giao thông, nhất là trên các trục giao thông chính.
Bộ Công Thương, Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương khắc phục các sự cố điện, thông tin liên lạc phục vụ công tác chỉ đạo khắc phục hậu quả mưa lũ.